Thưa quý vị, sáng nay ngày 4 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì phiên họp Ủy ban Quốc gia đổi mới giáo dục và đào tạo về đổi mới phát triển giáo dục mầm non đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương chính sách về phát triển giáo dục đào tạo, trong đó có giáo dục mầm non. Mạng lưới cơ sở giáo dục mầm non phát triển rộng khắp đến tất cả các phường xã, thôn bản trên cả nước.
Hàng năm có trên 5,3 triệu trẻ em mầm non được nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục, trên 15 trường mầm non và gần 16 cơ sở độc lập.
Việc thực hiện thành công mục tiêu phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em mẫu giáo 5 tuổi và đầu tư cơ sở vật chất trường lớp và đội ngũ giáo viên mầm non, cán bộ quản lý giáo dục mầm non ngày càng được quan tâm.
Tuy nhiên, thực trạng phát triển giáo dục mầm non hiện nay chưa tương xứng với vị trí vai trò của bậc học giáo dục mầm non, bậc học đặt nền móng cho sự phát triển toàn diện con người.
Sau khi lắng nghe các ý kiến đóng góp tâm huyết, sâu sắc, sát thực tiễn của các đại biểu về đổi mới giáo dục mầm non, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em mẫu giáo từ 3 đến 5 tuổi là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu trong giáo dục mầm non nhằm chuẩn bị tốt cho trẻ em mẫu giáo vào lớp 1 đối với tất cả các vùng miền trong cả nước.
Việc chăm lo để mọi trẻ em mẫu giáo từ 3 đến 5 tuổi được đến trường lớp mầm non là trách nhiệm của các cấp, các ngành, của mỗi gia đình và toàn xã hội.
Tại phiên họp, Thủ tướng Chính phủ đã giao một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm cho Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ngành liên quan, các địa phương.
Đặc biệt sẽ ưu tiên nguồn ngân sách đầu tư công giai đoạn từ năm 2026 đến năm 2030 để xây dựng bổ sung phòng học, sửa chữa, cải tạo thay thế phòng học tạm.
Bán kiên cố, bảo đảm an toàn cho trẻ, giáo viên để công tác giáo dục mầm non sẽ có những bước phát triển đột phá thời gian tới, góp phần chấn hưng nền giáo dục nước nhà.